Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt, trời không mưa, ngày nắng ráo, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam thổi đều với cường độ ở mức cấp 4, cấp 5.
Thời tiết nhìn chung không ảnh hưởng gì đến các hoạt động hàng hải.
Như đã dự báo, cơn bão Danas vẫn đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau đó lệch dần về phía Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, sau chuyển dần sang hướng Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển phía đông Đài Loan.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía tây cơn bão, ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão trên khu vực Đông Bắc Biển Đông đạt cấp 3.
Và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.